Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu Hội truyền thống đường Hồ Chí Minh trên biển toàn quốc.
Cách đây vừa tròn 55 năm, thực hiện chủ trương của Bộ Chính trị và nghị quyết của Quân ủy Trung ương.
Đoàn 759, tiền thân của Lữ đoàn 125 Hải quân đã được thành lập.
Chính thức mở con đường vận chuyển chiến lược trên biển, chi viện chiến trường.
Trong suốt quá trình làm nhiệm vụ, các thế hệ cán bộ, chiến sĩ Lữ đoàn 125 đã lập nên những chiến công.
Thành tích đặc biệt xuất sắc, đưa hàng trăm lượt con tàu chở cán bộ và hàng nghìn tấn vũ khí.
Chi viện kịp thời và có hiệu quả cho chiến trường, góp phần to lớn vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Đường Hồ Chí Minh trên biển đã trở thành một huyền thoại, một kỳ tích, là sự độc đáo và sự sáng tạo của cuộc chiến tranh nhân dân.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trải qua 55 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, Lữ.
Quân đã vinh dự được Đảng, Nhà nước hai lần tuyên dương danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Và tặng nhiều phần thưởng danh hiệu cao quý khác.
Phát biểu trước các chiến sĩ Lữ đoàn 125, Chủ tịch nước khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn trân trọng.
Và mãi mãi ghi công sự hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ, đồng chí, đồng bào đã vĩnh viễn nằm lại trên các chiến trường.
Lòng biết ơn sâu sắc những công lao, đóng góp to lớn của các đồng chí thương binh đã hy sinh một phần xương máu.
Của mình và các thế hệ cán bộ chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam, trong đó có Lữ đoàn 125.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tôi cũng trân trọng và đánh giá cao những cố gắng của Hội Truyền thống đường Hồ Chí Minh trên biển toàn quốc.
Đặc biệt là những cái việc làm của hội trong cái thời gian vừa qua, trong cái việc là biên soạn lịch sử.
Rồi tham gia cái việc giáo dục truyền thống.
Cho thế hệ trẻ, rồi những cái hoạt động tổ chức về nguồn, về thăm chiến trường xưa.
Rồi thăm các cái gia đình cựu chiến sĩ của đường Hồ Chí Minh trên biển.
Các đồng chí đồng đội, rồi các gia đình có công với đất nước trong thời gian vừa qua.
Nó góp phần tô thắm thêm cái hình ảnh của bộ đội Cụ Hồ, của bộ đội đường Hồ Chí Minh trên biển.
Nó góp phần vào việc củng cố cái lòng tin.
Của nhân dân ta đối với Đảng, nhà nước, đối với lực lượng vũ trang.
Và đặc biệt là đối với Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Và đây cũng là những cái việc làm luôn luôn để thế hệ trẻ trong cả nước nói chung.
Và thế hệ trẻ trong lực lượng vũ trang nhân dân chúng ta mãi mãi học tập và làm theo.
Để phát huy truyền thống Lữ đoàn 125 anh hùng.
Chủ tịch nước đề nghị các đồng chí cựu chiến binh đường Hồ Chí Minh trên biển.
Tiếp tục phát huy truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Tích cực tham gia giáo dục lòng yêu nước, yêu chủ nghĩa xã hội.
và chủ nghĩa anh hùng cách mạng cho thế hệ trẻ.
Đóng góp ý kiến và tham gia thực hiện các chương trình phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố quốc phòng an ninh và các phong trào thi đua yêu nước khác ở địa phương.
Góp phần xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp, văn minh, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.